Chính sách hỗ trợ người có công đang định cư ở nước ngoài. Hiệu trưởng trường phổ thông phải đạt 5 tiêu chí mới.
Các trường đại học phải cam kết chất lượng đào tạo trên website là những chính sách quan trọng sẽ có hiệu lực từ tháng 9 năm 2000.
Ngày 20 tháng 7 năm 2018, Chính phủ đã ban hành Nghị định 102 quy định chế độ hỗ trợ và một số chế độ đãi ngộ đối với người Việt Nam có công với cách mạng.
Người tham gia kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế đang định cư ở nước ngoài.
nghị định có hiệu lực từ ngày năm tháng chín năm hai nghìn mười tám
Theo đó, người tham gia kháng chiến chống Pháp, Mỹ đang định cư ở nước ngoài, người tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Làm nhiệm vụ quốc tế đang định cư ở nước ngoài được hỗ trợ 4 triệu đồng nếu năm công tác 2 năm trở xuống.
Nếu công tác trên 2 năm thì từ năm thứ ba trở đi mỗi năm được cộng thêm 1,5 triệu đồng.
Nếu người được hưởng chế độ đã từ trần trước ngày năm tháng 9 năm 2000.
Thì thân nhân được hỗ trợ một lần bằng 6 triệu đồng.
Ngoài mức hỗ trợ nêu trên, các đối tượng nếu về nước định cư còn được hưởng chế độ bảo hiểm y tế như đối với người có công.
Khi từ trần thì người lo mai táng được trợ cấp mai táng phí.
Từ ngày 4 tháng 9 năm 2018, chuẩn hiệu trưởng cơ sở giáo dục phổ thông được đánh giá dựa trên 5 tiêu chuẩn.
Phẩm chất nghề nghiệp, quản trị nhà trường, xây dựng môi trường giáo dục, phát triển mối quan hệ giữa nhà trường.
Gia đình, xã hội.
Sử dụng ngoại ngữ và công nghệ thông tin.
Trong đó, năng lực sử dụng ngoại ngữ được đánh giá ở ba mức.
Mức đạt, giao tiếp thông thường bằng ngoại ngữ.
Mức khá, chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch phát triển năng lực sử dụng ngoại ngữ cho giáo viên, học sinh trong trường.
Mức tốt, sử dụng ngoại ngữ thành thạo.
Hiệu trưởng tự đánh giá theo chu kỳ một lần một năm vào cuối năm học.
Cơ quan cấp trên quản lý trực tiếp đánh giá hiệu trưởng theo chu kỳ 2 năm một lần vào cuối năm học.
Tiếp theo, cơ quan hành chính nhà nước gửi văn bản điện tử thì không gửi văn bản giấy, trừ văn bản gửi Chính phủ, Thủ tướng. Bên nhận có quyền từ chối nhận văn bản điện tử nếu văn bản điện tử đó không bảo đảm các nguyên tắc yêu cầu về gửi, nhận và phải chịu trách nhiệm về việc từ chối. Quyết định có hiệu lực từ ngày 6 tháng 9 năm 2018. Theo quy định tại Nghị định 100 của Chính phủ ban hành ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Điều kiện chung cấp chứng chỉ hành nghề về xây dựng đã được thay đổi so với trước đây.
Cụ thể, điều kiện cấp chứng chỉ hành nghề xây dựng hạng 2 phải có trình độ đại học thuộc chuyên ngành phù hợp.
Có 4 năm kinh nghiệm trở lên, trước đây là 5 năm.
Cấp chứng chỉ hành nghề xây dựng hạng 3 phải có trình độ đại học thuộc chuyên ngành phù hợp.
Có 2 năm kinh nghiệm trở lên.
với người có trình độ đại học, trước đây là 3 năm.
Từ 3 năm trở lên với người có trình độ cao đẳng hoặc trung cấp, trước đây là 5 năm.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9 năm 2015.